Công an tỉnh Quảng Bình vừa đấu tranh chuyên án phá rừng quy mô lớn tại địa bàn xã Trường Sơn, huyện Quảng Ninh.
Tạm giữ hình sự 5 đối tượng và thu giữ hàng chục mét khối gỗ quý hiếm.
Đêm ngày 3 tháng 12, lực lượng chức năng bắt quả tang các đối tượng dùng xe tải.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại tổng hợp Sơn Thúy, có trụ sở tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Do Nguyễn Quý Sơn quản lý chở 3 mét khối gỗ.
Khám xét khẩn cấp nơi ở, nơi làm việc của Nguyễn Quý Sơn, lực lượng công an thu giữ hơn 12 mét khối gỗ các loại.
Và nhiều tài liệu có liên quan.
Hiện Công an tỉnh Quảng Bình đang tạm giữ hình sự 5 đối tượng có liên quan đến các vụ phá rừng quy mô lớn.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.